Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ 6 ngày 20 tháng 10 sẽ có những nội dung chính sau đây. Bộ Chính trị làm việc với Thành ủy Hà Nội. Đổi mới và nâng cao hiệu quả của doanh nghiệp quân đội đến năm 2020. Những tấm gương người phụ nữ tiêu biểu và hành trình cao quý đưa sữa mẹ đến cho con. Trong phần tin quốc tế, EU ủng hộ duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran. Thượng viện Mỹ thông qua kế hoạch cải cách thuế của Tổng thống Mỹ Donald Trump. Thưa quý vị, sáng nay tại
ý tới người có nhu cầu tuy nhiên nhóm cũng có quy định cụ thể minh bạch mỗi lần nhận sữa
phụ huynh phải mang chứng minh nhân dân và giấy khai sinh của con để đối chứng
để sữa được đến đúng với người cần

thành ra là con tôi mới có sữa để ăn và theo như tôi thì nhóm sữa này các bạn
đã làm được rất là nhật tình mỗi lần đến xin sữa thì các bạn cũng hay chia sẻ các kinh nghiệm

để cho các em bé mà không có đủ nguồn sữa của mẹ được hưởng dụng vào sữa vàng
Quen có, lạ cũng có, nhưng tất cả các thành viên trong nhóm sữa mẹ cho con đều chung một mục đích.
Tươi đẹp. Việc làm nhân văn ấy không chỉ có ý nghĩa về mặt kinh tế mà còn giúp cho nhiều em bé.
Có thêm nguồn dinh dưỡng đủ đầy mỗi ngày.
Thưa quý vị, lúc 22 h ngày 19 tháng 10 tại vùng biển thuộc thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã mật phục và bắt giữ được một xuồng cao tốc.
Mang số hiệu Quế Bắc 358, chở thuốc lá, đang tổ chức bốc lên xe ô tô gần 70.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc.
Khi tổ công tác tiếp cận chiếc xuồng cao tốc.
Thì nhóm người đang bốc thuốc lá cùng ô tô bỏ chạy, để lại xuồng và số thuốc lá đang bốc dở trên xuồng.
Tổ công tác đã đưa xuồng thuốc lá ra ngoài và tổ chức kéo về cảng của Bộ Tư lệnh Biển vùng Cảnh sát biển 1.
Thành phố Hải Phòng lúc 4 giờ sáng nay để xử lý.
Qua công tác kiểm tra kiểm đếm tại cảng, lực lượng chức năng phát hiện.
Chiếc xuồng cao tốc mà các đối tượng buôn lậu dùng để vận chuyển thuốc lá được lắp bốn máy công suất lớn.
Số thuốc trên xuồng còn lại là 68.500 bao được sản xuất ở nước ngoài có trị giá trên 2 tỷ đồng.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang phối hợp cùng cơ quan chức năng làm công tác điều tra.
Xác minh làm rõ chủ hàng, chủ phương tiện và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn trong công tác quản lý và giám sát hải quan.
Thế nhưng, với nỗ lực cố gắng, Hải quan tỉnh Lào Cai đã hoàn thành hơn 100% dự toán thu ngân sách do Bộ Tài chính giao.
Hàng hóa đi qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Chủ yếu là hàng sản xuất trong nước.
Do vậy việc thu ngân sách là việc hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, số thu tính đến ngày 19 tháng 10, Hải quan tỉnh Lào Cai đã đạt được 1.335 tỷ đồng.
Đạt 106% dự toán Bộ Tài chính giao và đạt 102,6% số thu mà Tổng cục Hải quan giao bổ sung là 1.300 tỷ đồng.
Đây là nỗ lực rất lớn của lực lượng hải quan tại Lào Cai.
Trong công tác quản lý điều hành ở tại cục để làm sao nó linh hoạt và nó phù hợp với tình hình hoạt động xuất nhập khẩu thực tế ở tại các cửa khẩu của tỉnh Lào Cai.
Ở đây thì tôi thấy rằng là nhất là Cục Hải quan Lào Cai cũng rất quan tâm và duy trì tốt cái hệ thống thông quan tự động.
Để làm sao cho doanh nghiệp ở mọi nơi, mọi lúc và mọi chỗ có thể kết nối với hải quan và chúng ta thực hiện tốt cái việc thông quan.

Cũng theo ông Quang, để đạt được số thu sớm hơn.
So với dự kiến, lãnh đạo cục đã tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Đối với cán bộ công chức nhằm tạo được tác phong riêng biệt trong lĩnh vực phục vụ.
Linh hoạt trong quản lý và giải quyết thủ tục hải quan đối với doanh nghiệp.
Ở Lào Cai là một tỉnh biên giới, thế bây giờ những các điểm mở các được chính phủ cho phép.
Thì nay cửa khẩu này có thể hoạt động, cửa kia không hoạt động.
Nhưng chúng ta phải linh hoạt trong cái công tác cán bộ nhân sự để làm sao đảm bảo được cái nguồn nhân lực đó.
Để quản lý được cái hoạt động của cái nhiệm vụ của hải quan trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Hải quan tỉnh Lào Cai cũng đã chủ động phối hợp với các lực lượng siết chặt kiểm soát.
Trong công tác chống buôn lậu trên địa bàn, phối hợp với Hải quan Trung Quốc.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt của cả hai bên để thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu.
Hiện cục hải quan này đã giả soát, thu thập thông tin.
Phân loại hồ sơ hải quan đối với một số mặt hàng trọng điểm phục vụ cho công tác quản lý rủi ro.
Từ nay đến cuối năm, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục phấn đấu để thu ngân sách đạt cao hơn trong những tháng Tết.

Trước đó. Các đồng minh của Mỹ cũng như Nga và nhiều tổ chức quốc tế đã lên tiếng cảnh báo về những ảnh hưởng tiêu cực nếu Washington hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân Iran hoặc áp đặt trở lại các lệnh trừng phạt đã được gỡ bỏ. Trước đó.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 13 tháng 10 đã từ chối xác nhận Tehran tuân thủ JCPOA.
Cùng ngày, Bộ Tài chính Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran với cáo buộc hỗ trợ khủng bố ở Trung Đông.
Động thái của Tổng thống Donald Trump đồng nghĩa với việc trong 60 ngày tới, Quốc hội Mỹ sẽ có quyết định áp đặt trở lại các biện pháp cấm vận Iran hay không.
Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định vẫn có thể duy trì được JCPOA ngay cả khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận, bởi EU có đủ tầm ảnh hưởng về mặt kinh tế để thuyết phục Tehran tuân thủ thỏa thuận này.
Trong khi đó, chương trình cải cách thuế của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã vượt qua một rào cản quan trọng sau khi Thượng viện nước này thông qua kế hoạch ngân sách tài khóa 2018, tạo điều kiện cho phe Cộng hòa hiện thực hóa chương trình cắt giảm thuế mà không cần tới sự ủng hộ của phe Dân Chủ.
Với 51 phiếu thuận và 49 phiếu chống, Thượng viện do Đảng Cộng hòa nắm quyền kiểm soát đã thông qua bản kế hoạch ngân sách đề xuất cắt giảm tới 6.000 tỷ đô la tiền thuế cho các doanh nghiệp và cá nhân.
Ước tính chương trình giảm thuế này sẽ khiến gánh nặng thâm hụt ngân sách liên bang của Mỹ tăng thêm tới 1.500 tỷ đô la trong thập kỷ tới.
Bên cạnh đó, kế hoạch cũng đề xuất giảm chi tiêu chính phủ. Đơn cử như Ủy ban Năng lượng và Tài nguyên Tự nhiên được yêu cầu phải tiết kiệm tối thiểu 1 tỷ đô la trong 10 năm tới.
Kế hoạch ngân sách trên còn bao gồm một công cụ gọi là hòa giải ngân sách, một tiến trình pháp lý tạo điều kiện cho các nghị sĩ Cộng hòa dễ dàng thông qua dự luật cải cách thuế tại Thượng viện khi chỉ cần đa số quá bán ủng hộ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sẽ có những động thái đáp trả ngay lập tức nếu nước Mỹ cản trở các hoạt động của tập đoàn truyền thông Nga tại nước Mỹ.
Phát biểu tại hội nghị thường niên câu lạc bộ thảo luận quốc tế Valdai đang diễn ra tại Sochi, ông Putin khẳng định Moscow sẽ có các hành động đáp trả tương tự ngay lập tức với các hãng truyền thông Mỹ tại Nga nếu những hành động pháp lý này được áp đặt nhằm hạn chế các hoạt động của hãng truyền thông RT tại Mỹ.
Hãng truyền thông RT của Nga cho biết trong tháng 10 này, hãng này bị đưa ra thời hạn chót là ngày 17 tháng 10 phải đăng ký hoạt động theo đạo luật đăng ký các cơ quan nước ngoài. США развернута. Ничем не спровоцировал выборы господина Трампа.
Ngoài RT, các hãng tin TASS, Sputnik cùng nhiều tờ báo và nhà báo của Nga cũng bị cản trở hoạt động tại Mỹ.
Đáp lại, Bộ Tư pháp Nga cũng đã gửi thư tới một số đơn vị truyền thông của Mỹ đang hoạt động tại Nga, cảnh báo không chấp nhận những hành động vi phạm luật pháp Nga.
Hôm nay, Hàn Quốc tuyên bố quyết định xúc tiến xây dựng hai lò phản ứng hạt nhân mới.
Sau nhiều tháng tranh cãi gay gắt về việc liệu có nên ngừng sử dụng năng lượng hạt nhân hay không.
Trước đó cùng ngày, một ủy ban chính phủ Hàn Quốc có nhiệm vụ đánh giá quan điểm công chúng về việc liệu hoạt động xây dựng hai lò phản ứng năng lượng hạt nhân có nên bị đình chỉ.
Như hứa hẹn trong chiến dịch tranh cử của Tổng thống Moon Jae-in, đã đề xuất cần tiếp tục kế hoạch này.
Phát biểu trước báo giới, chủ tịch của ủy ban này cho biết những kết quả nghiên cứu cuối cùng cho thấy 59,5% người dân tham gia khảo sát ủng hộ.
Các lò phản ứng hạt nhân, trong khi 40,5% cho rằng nên tạm dừng.
Ông Moon Jae-in trước đó đã cam kết nếu được bầu làm tổng thống sẽ chuyển hướng Hàn Quốc từ phụ thuộc vào năng lượng hạt nhân sang các dạng năng lượng tái tạo.
Chính phủ Hàn Quốc sau đó đã yêu cầu tạm thời hoãn xây dựng hai lò phản ứng hạt nhân được cho là đã hoàn thành.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết, thiết quân luật sẽ được duy trì ở đảo Mindanao, miền nam nước này, bất chấp việc quân đội vừa giải phóng thành phố Marawi.
Khỏi nhóm phiến quân ủng hộ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết tình trạng thiết quân luật sẽ được duy trì ở Mindanao.
Cho đến khi tất cả các nhóm khủng bố tại khu vực miền nam nước này bị quét sạch. Điều này là cần thiết nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Nhà lãnh đạo Philippines cũng nhắc lại lời cảnh báo về việc những phần tử khủng bố có thể tiếp tục trả thù ngay cả khi thủ lĩnh của chúng đã bị tiêu diệt.
Philippines đã áp đặt tình trạng thiết quân luật trên đảo Mindanao sau khi các nhóm phiến quân Maute và Abu Sayyaf từng tuyên thệ trung thành với IS chiếm thành phố Marawi vào ngày 23 tháng 5 vừa qua.
Giao tranh giữa quân đội chính phủ và các phần tử nổi dậy kéo dài gần 5 tháng qua đã khiến hơn 1.000 người thiệt mạng và 1.700 người bị thương.
Trong ngày hôm nay, ngày 20 tháng 10, Ngài bày tỏ sự trân trọng và biết ơn.
Đối với phụ nữ Việt Nam. Mong rằng các bà, các mẹ, các chị em và các bạn sẽ nhận được những lời chúc, những món quà ý nghĩa nhất và chân thành nhất.
Và đến đây thì chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.